Dân. Bản tin tối ngày hôm nay sẽ có những nội dung chính như sau. Sau 2 ngày diễn ra vào chiều nay, Hội nghị Công an Toàn quốc lần thứ 79 đã bế mạc tại Hà Nội.
Dấu ấn xây dựng lực lượng công an nhân dân sau 2 năm triển khai thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Thưa quý vị, vào cuối giờ chiều ngày hôm nay, Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 79 đã bế mạc.
Tại Hà Nội. Trong ngày làm việc thứ hai của hội nghị, các đại biểu đã lắng nghe chỉ đạo của các đồng chí thứ trưởng về các lĩnh vực công tác công an và nhiều ý kiến tham luận của công an các đơn vị địa phương.
Hội nghị cũng đã tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023 và công bố trao danh hiệu phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an tặng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác và chiến đấu.
Phát biểu kết luận hội nghị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Nhấn mạnh, trong năm 2023, lực lượng Công an Nhân dân đã chung sức đồng lòng, thống nhất, quyết tâm cao, nỗ lực lớn, hành động quyết liệt, xuyên suốt từ trung ương đến cơ sở.
Do đó đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao và đạt được những kết quả hết sức to lớn, toàn diện, thực hiện thắng lợi yêu cầu nhiệm vụ mà đồng chí Tổng Bí thư đã giao.
Đó là năm sau cao hơn năm trước, năm 2023 tốt hơn, cao hơn năm 2022. Kết quả thành tích đó đã được lãnh đạo Đảng, Nhà nước đánh giá.
Khẳng định và nhân dân đồng tình ủng hộ cao, bạn bè quốc tế xác định Việt Nam là điểm đến an toàn và để lại nhiều dấu ấn tốt đẹp.
Về nhiệm vụ công tác năm 2024, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh năm 2024 là năm thứ tư, năm tăng tốc, để đến năm 2025 về đích, thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Đòi hỏi lực lượng công an nhân dân phải hết sức chủ động, nhạy bén với tình hình và không ngừng đổi mới, sắc bén trên các mặt công tác.
Đồng chí Bộ trưởng yêu cầu toàn lực lượng Công an Nhân dân phải chủ động nắm chắc tình hình, kịp thời tham mưu các giải pháp chiến lược.
Giữ vững an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống, không để bị động bất ngờ về mặt chiến lược.
Thực hiện nhất quán đường lối bảo vệ an ninh chủ quyền quốc gia, an ninh chủ động, an ninh toàn diện, phát triển.
Chủ động nhận diện, phân tích, đánh giá đúng tình hình tội phạm, quyết liệt thực hiện các giải pháp căn cơ và kéo giảm tội phạm bền vững.
Từng bước xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn, lành mạnh, tiếp tục đẩy mạnh công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Quyết liệt triển khai đồng bộ, khoa học, linh hoạt, có trọng tâm trọng điểm các mặt công tác công an.
Tập trung tối đa nguồn lực, quyết liệt đẩy nhanh tiến độ thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Chuẩn bị tốt các điều kiện tổ chức Đại hội Đảng các cấp trong Công an Nhân dân nhiệm kỳ.
Quyết liệt linh hoạt trong điều hành công tác tài chính, hậu cần, kỹ thuật, phục vụ kịp thời hiệu quả công tác chiến đấu của toàn lực lượng.
Nâng cao đời sống, tạo điều kiện thuận lợi cho cán bộ yên tâm công tác, tích cực chuẩn bị các hoạt động kỷ niệm 80 năm thành lập lực lượng công an nhân dân.
Chú trọng chăm lo đời sống vật chất tinh thần để cán bộ chiến sĩ vui xuân đón Tết, nhất là ở các đơn vị trực tiếp chiến đấu, vùng sâu vùng xa, biên giới hải đảo, vùng đặc biệt khó khăn.
Tổ chức thăm hỏi các đồng chí cán bộ công an lão thành, cán bộ hưu trí, các đồng chí thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ, gia đình có công với cách mạng, cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn.
tổ chức thăm hỏi các đồng chí cám bộ công an lão thành cám bộ hưu trí các đồng chí thương binh gia đình có công với cách mạng cám bộ chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn